Hai ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng tại Bắc Ninh và Hà Nội. Như vậy là tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng số 2.142 ca mắc, trong đó có.
Trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 cho đến nay là 555 ca. Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác. Theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong ngày đầu tiên của năm mới Tân Sửu 2021, cả nước đã xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông, làm chết 15 người và bị thương 11 người. So với cùng kỳ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, tai nạn giao thông đã giảm 1 vụ, giảm 7 người chết, giảm 2 người bị thương. Cũng theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong ngày 12 tháng 2, lực lượng Cảnh sát Giao thông đường bộ đã phát hiện, xử lý, lập biên bản hơn 1.764 trường hợp vi phạm, tạm giữ một xe ô tô, 689 xe mô tô, tước 108 giấy phép lái xe.
Trong đó, lực lượng chức năng phát hiện xử lý 178 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 3 trường hợp sử dụng ma túy. Lực lượng cảnh sát đường thủy phát hiện lập biên bản 15 trường hợp vi phạm.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã lập hồ sơ xử lý 118 vụ với 118 đối tượng về hành vi tàng trữ đốt pháo trái phép trong đêm giao thừa.
Công an thành phố Biên Hòa và công an 29 phường và xã Long Hưng tổ chức tuần tra khép kín trên tất cả các địa bàn để xử lý hành vi đốt pháo trái phép.
Qua đó phát hiện 118 vụ với 118 đối tượng sử dụng tàng trữ trái phép pháo nổ.
Tăng vật thu giữ gồm 4 hộp pháo hoa nổ chưa qua sử dụng, 62 hộp xác pháo hoa nổ đã qua sử dụng.
Viên pháo bánh và nhiều xác pháo khác.
Ngoài ra, công tác vận động đã có 9 người dân giao nộp cho lực lượng công an pháo hoa và pháo nổ trước thời khắc giao thừa.
Trong buổi sáng ngày đầu năm mới, rất nhiều người dân Việt Nam thường là sẽ đi lễ chùa.
Và phong tục này đã trở thành một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống của mỗi người Việt.
Trong ngày đầu năm đã có nhiều người dân đi lễ chùa năm mới cầu bình an, tuy nhiên năm nay.
Covid 19 diễn biến phức tạp nên dù là mùng 1 Tết, lượng người đổ về đền chùa không đông như mọi năm.
Bên cạnh cầu an cho gia đình, năm nay ai cũng mong có một năm không có dịch bệnh, quốc thái dân an.
Đặc biệt là năm nay người dân đến lễ chùa ai cũng có ý thức mang khẩu trang.
Các chùa cũng đã bố trí nước rửa tay sát khuẩn trước khi vào chùa.
Đồng thời phân bố lực lượng điều tiết người đến nhằm hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm.
Sáng mùng 1 Tết Tân Sửu 2021 tại cửa khẩu quốc tế số 2.
Kim Thành, tỉnh Lào Cai đã có những chuyến hàng xuất khẩu đầu tiên được thực hiện.
Các lực lượng chức năng tại đây đã tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp làm thủ tục.
Và đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Khâu thủ tục được thực hiện nhanh chóng, thuận lợi là tín hiệu tích cực khởi đầu.
Cho một năm mới hoạt động xuất nhập khẩu hiệu quả.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp xuất khẩu.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Lào Cai và lực lượng biên phòng đã bố trí lực lượng làm việc.
Như những ngày bình thường ngay từ sáng sớm mùng 1 Tết.
Trong ngày đầu tiên của năm mới, có 40 xe thanh long khoảng 650 tấn.
Đã được làm thủ tục xuất sang Trung Quốc và một số mặt hàng nông sản khác cũng đã được thông quan.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc.